Tại buổi tiếp Bộ trưởng Bộ Tư pháp Italia Andrea Orlando, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã khẳng định.
Chính phủ Việt Nam luôn ủng hộ, tạo điều kiện cho hợp tác giữa hai bộ tư pháp, góp phần tăng cường hữu nghị truyền thống và đối tác chiến lược giữa Việt Nam và Italia.
Thủ tướng mong muốn hai bên tiếp tục tăng cường hợp tác, thúc đẩy hơn nữa mối quan hệ này trong thời gian tới như trao đổi kinh nghiệm về xây dựng thể chế, hợp tác đào tạo cán bộ tư pháp.
Thủ tướng đề nghị Italia tích cực thúc đẩy EU sớm ký kết và phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
Bày tỏ vui mừng trước việc nhiều doanh nghiệp Italia đầu tư thành công ở Việt Nam, Thủ tướng nhấn mạnh chính phủ Việt Nam ủng hộ các doanh nghiệp Italia kinh doanh lâu dài và triển khai các dự án hiệu quả tại Việt Nam.
Cảm ơn Thủ tướng đã dành thời gian tiếp, Bộ trưởng Andrei Orlando cho biết trong chuyến thăm làm việc tại Việt Nam.
Hai bộ tư pháp sẽ ký bản ghi nhớ hợp tác, tạo nền tảng triển khai hiệu quả hợp tác trong lĩnh vực tư pháp, góp phần tăng cường quan hệ giữa hai nước.
Bộ trưởng Andrea Orlando bày tỏ và cho biết Italia quan tâm theo dõi các dự luật mà Quốc hội Việt Nam xem xét thông qua.
Ông Andrea Orlando cho rằng việc tăng cường hợp tác tư pháp sẽ tạo cơ sở thúc đẩy hợp tác giữa doanh nghiệp hai nước.
Cảm ơn tình cảm người dân Việt Nam dành cho Italia, Bộ trưởng Andrea Orlando chia sẻ, chính quyền và người dân Italia đều có thiện cảm đối với Việt Nam.
Và mong muốn đóng góp vào sự phát triển của Việt Nam.